Tại Hải Phòng, 33 bác sĩ và điều dưỡng thuộc các chuyên khoa hô hấp, hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm.
Tại các bệnh viện của thành phố Hải Phòng đã lên đường vào hỗ trợ cho thành phố Đà Nẵng.
Trong công tác phòng chống điều trị dịch bệnh COVID-19.
Đội ngũ y tế Hải Phòng lên đường đợt này đều tự nguyện xung phong với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Họ đều là những y bác sĩ có tay nghề, kinh nghiệm thuộc các chuyên ngành.
Nội hô hấp, hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm.
Đây là những lĩnh vực mà ngành y tế Đà Nẵng đang cần hỗ trợ. Cho dù là trong môi.
Đà Nẵng hay là ở ngoài phòng thì cái nhiệm vụ chống dịch là giống nhau, dịch lây lan là giống nhau và chúng tôi đã được tập huấn rất là kỹ càng và cũng rất yên tâm, anh em cũng rất tự tin. Dù thời gian rất gấp, được thông báo hôm qua, sáng hôm nay, tất cả các y bác sĩ đã sẵn sàng.
Theo lịch trình, ngay chiều nay, đoàn sẽ rời Nội Bài bay vào Huế.
Và tối nay sẽ có mặt tại tâm dịch Đà Nẵng.
cùng ngày thành phố hải phòng đã đưa ra một lĩnh vực
Tỉnh Đà Nẵng và Quảng Nam mỗi tỉnh 5 tỷ đồng.
Cùng 200.000 khẩu trang y tế cũng đã xuất phát vào miền Trung để chống dịch COVID-19.